Bệnh viện Việt Pháp Hà Nội thực hiện theo đúng quy trình và vẫn an toàn sau khi bệnh nhân 237 có mặt ở đây vào tuần trước.
Bệnh nhân người Thụy Điển được 115 đưa đến khám tại Bệnh viện Việt Pháp Hà Nội vào ngày 26 tháng 3 vì ngã trên đường.
Khi đến bệnh viện, bệnh nhân được sàng lọc theo đúng hướng dẫn và không có bất kỳ triệu chứng hoặc yếu tố dịch tễ cho một ca nghi nhiễm COVID-19.
Chính vì vậy, bệnh nhân được tiếp nhận và được các chuyên khoa liên quan hội chẩn tại phòng khám cấp cứu.
Nhưng vì lý do tài chính, bệnh nhân đã từ chối điều trị.
Bệnh nhân được di chuyển bằng xe lăn vì không tự đi lại được, vì vậy khả năng lây nhiễm rất ít.
Vào ngày 30 tháng 3 năm 2020, bệnh nhân quay lại bệnh viện để lấy hộ chiếu và thông báo không có đủ điều kiện tài chính.
Nên từ chối điều trị và ra về sau khoảng 10 đến 15 phút.
Ngày 3 tháng 4 năm 2020, bệnh viện nhận được thông báo của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương về kết quả dương tính với COVID-19 của trường hợp bệnh nhân.
ngay lập tức bệnh nhân đã trở lại bệnh viện
Bệnh viện lập danh sách và cách ly các nhân viên y tế, điều dưỡng và hành chính khoa cấp cứu của bệnh viện có tiếp xúc với bệnh nhân.
Tối qua, họ đều được CDC Hà Nội lấy mẫu xét nghiệm.
Ngay tại bệnh viện và sáng nay, bệnh viện nhận được thông báo tất cả đều có kết quả xét nghiệm âm tính.
Tuy vậy, những nhân viên này đều được cách ly trong vòng 2 tuần.
Kể từ ngày tiếp xúc với bệnh nhân. Tất cả bác sĩ, điều dưỡng và nhân viên làm việc ở vị trí tiếp nhận bệnh nhân.
Luôn mang khẩu trang y tế, găng tay, kính bảo hộ khi tiếp xúc, chăm sóc bệnh nhân.
Những nhân viên làm việc tại khu vực sàng lọc còn mang đồ bảo hộ cá nhân chuẩn.
Bệnh nhân được cung cấp khẩu trang và yêu cầu rửa tay tại khu vực sàng lọc trước khi bước vào tòa nhà.
Toàn bộ khẩu trang và trang thiết bị phòng hộ cá nhân đều được loại bỏ như rác thải y tế.
Và việc khử trùng được thực hiện theo khuyến cáo của Bộ Y tế, Sở Y tế và CDC Hà Nội.
Đồng thời, bệnh viện cũng lập danh sách những người tiếp xúc gián tiếp để theo dõi tình hình sức khỏe.
Theo đúng chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tuy nhiên, những người tiếp xúc gần F1 âm tính nên những người tiếp xúc gián tiếp.
Mặc nhiên không cần cách ly ở nhà theo chỉ đạo của Bộ Y tế.
Tại Bệnh viện Việt Pháp Hà Nội, chúng tôi tập trung giữ an toàn cho bệnh nhân, nhân viên và khách thăm.
Và tiếp tục mang lại cho bệnh nhân sự chăm sóc đảm bảo nhất.
Trước đó, từ ngày 7 tháng 3, bệnh viện đã lập chốt.
Và tiến hành sàng lọc toàn bộ khách hàng, khách thăm và bệnh nhân trước khi bước vào tòa nhà khám chữa bệnh.
Tất cả bệnh nhân, khách hàng đều được yêu cầu rửa tay sát khuẩn, bắt buộc phải đeo khẩu trang.
Đo thân nhiệt, khai báo thông tin y tế và yếu tố dịch tễ trước khi bước vào tòa nhà.
Việc sàng lọc cũng được triển khai với toàn bộ nhân viên của bệnh viện.
Ban chống dịch COVID-19 của bệnh viện đã được thành lập ngày 1 tháng 2 năm 2021.
Thường xuyên trao đổi, cập nhật tình hình dịch ở Việt Nam và trên thế giới.
Để có biện pháp phòng chống dịch COVID-19 kịp thời và hiệu quả.
Thực hiện nghiêm ngặt theo hướng dẫn của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Tránh không để lây nhiễm từ người bệnh sang nhân viên y tế và cộng đồng.